Đã tình nguyện đón Tết trên công trường, thi công liên tục 3 ca xuyên Tết, nỗ lực hoàn thành từng mục tiêu cụ thể như xử lý đất yếu, thi công nền đường và xây kết cấu cầu đáp ứng đúng tiến độ chung của toàn dự án.